Khoảng 100 xe khách của hai tỉnh Nam Định và Thái Bình đã từ các bến xe ngoại tỉnh đồng loạt để xe rỗng không có khách tiến về Hà Nội.
Nhằm phản ứng việc điều chuyển luồng tuyến của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Đây là câu chuyện không phải diễn ra lần đầu, đòi hỏi các cơ quan quản lý cần phải đưa ra những quyết sách phù hợp để giải quyết vấn đề này.
Bảo đảm hài hòa giữa lợi ích của người dân và doanh nghiệp.
Đây là hình ảnh đoàn xe chạy tuyến Nam Định và Thái Bình lên Hà Nội.
Trên xe không có một hành khách. Những chiếc xe tập kết ở đây để phản đối việc phân luồng tuyến của Sở Giao thông Vận tải.
Điều chuyển một số tuyến xe từ bến xe Mỹ Đình về bến xe nước ngầm.
Chúng tôi được điều chuyển về đây là rất chấp hành, nhưng trong quá trình thời gian phục vụ ở bến xe nước ngầm, mặc dù rất cố gắng, rất duy trì nhưng không hiệu quả, mà càng ngày xe dù càng bùng nổ thì chúng tôi coi như là hết con đường. Theo cái hợp đồng của Sở Giao thông Vận tải Thái Bình với Sở Giao thông Vận tải Hà Nội là đã ký cam kết là 2019 mới hết hợp đồng. Nhưng mà do cái điều kiện là Sở Giao thông Vận tải.
Nội là thuyên chuyển xe của bọn mình từ bến xe Mỹ Đình về nước ngầm thì còn 2 năm nữa mới hết.
Nhưng mà như thế này thì bọn mình không có điều kiện để thanh toán cái trả lãi ngân hàng, cho nên là các công ty gần như là phá sản.
Giờ như khách là đi xe của chúng em lên thẳng bến xe Mỹ Đình chỉ có mất 8.
Nhưng mà trong khi đó bây giờ xe dù người ta hoạt động.
Là mất thêm một tí tiền nữa, người ta lên thẳng Mỹ Đình, đâm ra giờ chúng em không có khách.
Bên giao thông vận tải bảo là giải tỏa Thái Bình với Nam Định, Thanh Hóa, Nghệ An về nước ngầm.
Nhưng trong khi đó như thế là bây giờ bến Mỹ Tình lại càng thêm ách tắc.
Và ngay chỗ Pháp Vân này cũng rất ách tắc rất nhiều.
Bởi vì nói chung là bây giờ xe dù rất nhiều.
Sau khi đuổi Thái Bình, Nam Định, Nghệ An, Thanh Hóa, Nghệ An về đây thì coi là lại cho các xe dù các thứ vào.
Xe dù hoạt động đấy rất nhiều.
Hoạt động ở ngoài xong là cứ đưa đón tận nơi.
Chính do nó ùn tắc là do cái đó.
Chúng tôi mà chuyển ra bến xe nước ngầm đấy là chúng tôi rất chấp hành với pháp luật.
Và Sở Giao thông đề nghị chúng tôi ra ngoài nước ngầm, chúng tôi vẫn về nước ngầm, chúng tôi chạy trong 70 ngày nay.
Ngày nay vì là chúng tôi thua lỗ nó quá nhiều.
Nên chúng tôi không thể gọi là chịu nữa rồi.
Bởi vì là xe dù xe cóc mọc lên quá nhiều.
Ngày 2 tháng 1 vừa qua, Sở Giao thông Vận tải.

Thực hiện điều chuyển tuyến vận tải hành khách liên tỉnh từ bến xe Mỹ Đình.
Về các bến xe nước ngầm, Giáp Bát, Yên Nghĩa và ngược lại.
Việc các nhà xe phản ứng dữ dội không chỉ bởi gây ảnh hưởng đến lượng khách ổn định bấy lâu nay.
Mà còn vì nạn xe dù, bến cóc chưa được xử lý triệt để.
Hàng trăm nhà xe phản đối việc điều chỉnh luồng tuyến của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đưa ra.
Với rất nhiều những lý do từ khách quan đến chủ quan.
Và điều này đòi hỏi các cơ quan chức năng cần phải đưa ra những giải pháp quyết liệt.
Và thực sự hợp lý để đảm bảo hài hòa lợi ích giữa nhà nước, người dân và doanh nghiệp.